Chỉ còn vài ngày nữa là đến ngày bầu cử của đại biểu Quốc hội khóa 15 và Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Đây là sự kiện chính trị đặc biệt quan trọng để chọn ra những người có tâm, có tài, xây dựng bộ máy pháp quyền của đất nước trong giai đoạn 5 năm tiếp theo.
Nhằm đảm bảo an ninh, an toàn tuyệt đối cho sự kiện quan trọng này.
Theo chỉ đạo của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Thủ đô đã tổ chức thực binh phương án bảo vệ bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Và Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026 theo chỉ đạo của Bộ Tư lệnh.
Với tình huống giả định vào hồi 8 giờ ngày 23 tháng 5 năm 2021.
Tại tổ bầu cử số 10 xã Thanh Xuân A, huyện Hải Hà, tỉnh Nam Ninh, cử tri đang đi bỏ phiếu bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi một
Lợi dụng sự việc trên, các tổ chức phản động trong và ngoài nước ra sức lôi kéo, kích động các phần tử bất mãn.
Cơ hội chính trị, âm mưu hòng phá hoại cuộc bầu cử.
Nhận được thông tin, cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Thủ đô, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an đã kịp thời có mặt xử lý tình huống.

Đây là hình thức huấn luyện chiến đấu cao, sát với thực tế chiến đấu, là tổng hợp các hình thái chiến thuật phức tạp với những yêu cầu cao.
Vì vậy, trước khi luyện tập, trung đoàn đã chỉ đạo các đơn vị làm tốt công tác chuẩn bị từ quân số, vũ khí trang bị, công cụ hỗ trợ đến vật chất huấn luyện. Đứng trước.

Trong giai đoạn dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến hết sức phức tạp, nên mọi công tác chuẩn bị cho cuộc thực binh này đều được thực hiện đầy đủ theo chỉ đạo của Chính phủ cũng như Bộ Y tế về phòng chống dịch bệnh. Hiện nay tình hình diễn biến dịch đang rất là phức tạp thì bệnh xá chúng tôi thì thực hiện theo chỉ thị của các cấp luôn hoàn thành tốt và các công tác phòng chống dịch bệnh, đảm bảo cho cán bộ chiến sĩ khi đi làm nhiệm vụ thực hiện tốt 5K để phòng chống dịch bệnh.
Tại đơn vị thì bệnh xá luôn làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh như sát khuẩn tay, đo thân nhiệt cho cán bộ chiến sĩ.
Với những phương án và tình huống cụ thể về đảm bảo an ninh trật tự, đảm bảo an toàn tuyệt đối trong ngày bầu cử.
Lực lượng cảnh sát cơ động nói chung, cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô nói riêng sẽ góp phần làm nên thành công của ngày hội bầu cử.